Những ngày gần đây, cộng đồng mạng tiếp tục lan truyền câu chuyện về việc chính quyền xã Khánh Hưng.
Huyện Trần Văn Thới, tỉnh Cà Mau tiêu hủy 16 con chó mèo của ông PMH, 49 tuổi, ngụ tại Bình Dương.
Và NDK, 39 tuổi, ngụ tại Vĩnh Long. Hai người này không có nhà ở Cà Mau nhưng theo nhóm bạn cùng.
Làm phụ hồ để đến địa phương này tránh dịch. Vì vậy, cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ.
Việc họ khai báo tại chốt cửa ngõ tỉnh Cà Mau trước khi được cơ quan chức năng tiếp nhận.
Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải cho rằng cộng đồng mạng phản ứng không đúng với bản chất.
Vụ đàn chó bị tiêu hủy tại xã Khánh Hưng của huyện Trần Văn Thời.
Nhiều người nói Cà Mau thế này thế kia, nhưng sự thật không phải vậy.
Tỉnh đang lo cho hàng chục nghìn người về quê được ăn uống, cách ly đảm bảo an toàn.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay đã có trên 20.000 người về quê, trước đó đã có 45.000 công dân về quê.
Trong khi hệ thống y tế của Cà Mau còn yếu, ông Hải chia sẻ.
Theo người đứng đầu Đảng bộ tỉnh Cà Mau, Bộ Y tế đang có khuyến cáo về việc chó mèo có thể lây dịch bệnh.
Trong vụ tiêu hủy 16 con chó mèo ở xã Khánh Hưng.
Bí thư Cà Mau yêu cầu địa phương kiểm tra, rà soát thật kỹ để báo cáo với cấp trên.
Song ông Hải nhận định những việc làm liên quan của người thực thi công vụ đều muốn lo cho sức khỏe của người dân.
Bước đầu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời báo cáo với ông Hải rằng ông Hát và K là người tỉnh khác.
Được bạn bè rủ về Cà Mau.
Khi đi họ chở theo đàn chó trên chục con.
Trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, cơ quan chức năng chưa cho người dân qua lại các tỉnh.